Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay, khu vực vùng núi phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng thời gian mưa không kéo dài và lượng mưa giảm.
Sau đó từ đêm mùng 8 lại xuất hiện mưa vừa mưa to, cục bộ mưa rất to và rông tại vùng núi.
Vào ban ngày trong 3 ngày tới, toàn khu vực ngày nắng nhiều với cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian từ 10 đến 17 giờ.
Mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay mưa tạm giảm.
Sau đó trong đêm mùng 8 và mùng 9, mưa sẽ tăng cường trở lại ở vùng núi, có mưa vừa mưa to, cục bộ mưa rất to.
Ban ngày trời có nắng nóng diện rộng do ảnh hưởng của rìa phía đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Vùng áp thấp nóng phía Tây cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh duyên hải miền Trung trong 3 ngày tới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là khu vực có nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Nắng nóng gay gắt xuất hiện trên diện rộng, có nơi.
Đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có nắng nóng diện rộng nhưng cường độ đỡ gay gắt hơn.
Mức nhiệt cao nhất tại khu vực này 3 ngày tới là 34 ba mươi bảy độ.
Các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận có nắng oi với nhiệt độ không quá 35 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết không biến động nhiều.
Trong thời gian tới thì trời tiếp tục có nắng vào ban ngày và mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh Nam Bộ có nắng với cường độ mạnh hơn vào ban ngày.
Chiều tối cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ cao nhất trưa chiều trong khoảng ba mươi một đến ba mươi bốn độ